Hôm nay mùng 8 tháng 5, ngày làm việc thứ tư của hội nghị lần thứ 5 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường, thảo luận về đề án sắp xếp, đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Buổi chiều, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại tổ thảo luận về đề án tổng kết 15 năm.
Thực hiện nghị quyết Trung ương 5 khóa 9 về tiếp tục đổi mới cơ chế, chính sách, khuyến khích và tạo điều kiện phát triển kinh tế tư nhân.